Trong 8 tháng năm 2020, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng nông lâm thủy sản ước đạt gần 46 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu ước đạt 26,1 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,9% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhập khẩu ước khoảng 19,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,5.
Hoa Kỳ đã trở thành thị trường chiếm thị phần lớn nhất với kim ngạch xuất khẩu đạt trên 6,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,2 so với cùng kỳ và chiếm 24,13 thị phần.
Tiếp đến là Trung Quốc, ước đạt 6,28 tỷ usd, giảm 10,1% so với cùng kỳ và chiếm 24% thị phần.
Xuất khẩu sang các nước EU đạt khoảng 2,5 tỷ usd, giảm 2,2% và chiếm 9,7% thị phần.
Sang thị trường ASEAN ước đạt 2,24 tỷ usd, giảm 11,4% và chiếm 8,6 thị phần.
Sang Nhật Bản đạt 2,2 tỷ usd, giảm 1,8, chiếm gần 8,4 thị phần.
Đến thời điểm này, ngành nông nghiệp đã có 7 nhóm và mặt hàng xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Đứng đầu là sản phẩm gỗ với trên 5,4 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, ngành nông nghiệp cũng có những mặt hàng có giá trị xuất khẩu giảm nhiều.
Như cao su đạt gần 1,2 triệu đô la Mỹ, giảm gần 13%, hồ tiêu đạt 445 triệu đô la Mỹ, giảm 20%.
Hoa quả đạt khoảng 1,7 tỷ usd, giảm gần 18%, và cá tra đạt 959 triệu usd, giảm 26%.